Tại Hà Nội, Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo góp ý cho dự thảo nghị định về kiểm lâm và lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng.
Nhằm thực hiện kế hoạch xây dựng văn bản quy phạm pháp luật của chính phủ trong bối cảnh luật lâm nghiệp sẽ có hiệu lực vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu đến từ các chi cục kiểm lâm trong cả nước đã thảo luận thẳng thắn.
Đóng góp nhiều ý kiến cho dự thảo để bảo đảm tính thống nhất của pháp luật, kế thừa những nội dung tích cực phù hợp với thực tiễn, bổ sung những quy định mới phù hợp với luật lâm nghiệp. Tổng cục Nông nghiệp đã giao cho Cục Kiểm lâm và về cái dự thảo thì hiện nay đang xin ý kiến. Nhưng chúng tôi nghĩ rằng nhân cái kỷ niệm 45 năm, tất cả các chi cục kiểm lâm, các đại biểu ở nhiều nơi về, chúng tôi rất muốn là tham vấn tất cả các đại biểu để làm sao có một cái nghị định.
Khi được thông qua thì sẽ đi vào cuộc sống và sẽ thực sự là nền tảng để giúp cho công tác quản lý bảo vệ rừng đạt hiệu quả.
Lực lượng kiểm lâm đã có những bước chuyển biến tích cực để phù hợp với cơ chế quản lý mới.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện còn bộc lộ một số tồn tại, hạn chế.
Tổ chức kiểm lâm còn thiếu thống nhất, cơ cấu bộ máy tổ chức kiểm lâm từ trung ương đến địa phương còn chưa thống nhất.
Từ tên gọi cũng như số lượng các phòng ban.
Thẩm quyền của lực lượng còn nhiều bất cập, hạn chế trong các hoạt động thực thi pháp luật theo thẩm quyền.
Gần đây thì lực lượng kiểm lâm đã được Đảng, Nhà nước, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn quan tâm, có rất nhiều cái chế độ chính sách đối với lại anh em cán bộ công chức kiểm lâm. Tuy vậy thì trong cái hoạt động của kiểm lâm ấy thì nó cũng còn một số cái mà chúng tôi thấy nó cũng trăn trở. Cái mô hình tổ chức thì như vậy rồi, nhưng những cái chế độ chính sách rồi là các cái trang thiết bị cho lực lượng kiểm lâm thì cũng còn hạn chế. Và một cái nữa chúng tôi cũng thấy rằng là cái trình độ năng lực cán bộ kiểm lâm thì ở đâu đấy thì cũng còn chưa được toàn diện.
Và cái vai trò của cấp ủy chính quyền địa phương các cấp cũng có chỗ có nơi thì cũng chưa được quan tâm thật sự tới cái công tác bảo vệ và phát triển rừng.
Các đại biểu thống nhất kế thừa những quy định đã được áp dụng hiệu quả trên thực tiễn gắn với cải cách hành chính.
Không phát sinh thêm tổ chức mới, giảm thiểu biên chế, giữ ổn định về tổ chức nhiệm vụ.
Tăng cường xã hội hóa công tác quản lý bảo vệ rừng.
Nâng cao hiệu quả kinh tế xã hội, đáp ứng yêu cầu phát triển lâm nghiệp bền vững trong thời kỳ mới.